hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sang đến ngày mai, những cơn mưa của không khí lạnh giảm dần nhưng Bắc Bộ trời vẫn còn có nhiều mây nên nhiệt độ duy trì ở ngưỡng thấp, phổ biến trong khoảng từ 16 đến 19 độ. Lui xuống Trung Bộ, ảnh hưởng
Không khí lạnh và dòng gió mạnh trên mực 5.000 m vẫn còn. Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay vẫn còn có mưa, mưa rào và rải rác có dông. Nhiệt độ thấp nhất đêm nay phổ biến ở ngưỡng từ 15 đến 18 độ cho khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Hà Tĩnh. Đối với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Sang đến ngày mai trời còn nhiều mây và có mưa ở diện rải rác, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực dao động trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Thời tiết đang dần chuẩn bị bước sang giai đoạn chuyển mùa sẽ làm tăng khả năng xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa đá, tố, lốc.
Do vậy bà con cần chú ý đề phòng để có thể bảo đảm được an toàn, tránh thiệt hại có thể xảy ra.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trời chuyển nhiều mây hơn, cùng với đó là mưa, mưa rào xảy ra ở diện dài rác và nhiệt độ giảm nhẹ xuống ngưỡng 20 đến 23 độ.
Còn ngày mai trời dịu mát với mức nhiệt phổ biến trong khoảng 25 hai mươi tám độ.
Riêng khu vực từ Bình Định trở vào đến Khánh Hòa, thời tiết tốt hơn, phổ biến có mây thay đổi, nhiệt độ cũng cao hơn so với các tỉnh thành ở phía Bắc và nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nằm trong khối không khí ổn định, ngày trời có nắng sẽ khiến cho nhiệt độ tăng dần lên mức từ 29 đến 32 độ đối với khu vực Tây Nguyên và 31 đến 34 độ đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ, gây cảm giác khá oi nóng vào khoảng thời gian giữa trưa và đầu giờ chiều.
Trên biển, dưới tác động của áp cao lạnh lục địa sẽ làm cho gió đông bắc trên khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay cũng như là sáng ngày mai còn mạnh cấp 6, giật cấp 7.
trên khu vực bắc biển
Bắc Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, cũng có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Riêng phía bắc của Bắc Biển Đông có lúc còn mạnh cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Do đó mà các tàu thuyền không nên ra khơi để có thể bảo đảm được an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.